Thưa quý vị, sau khi đi dã ngoại về, hơn 56 học sinh trường tiểu học Kim Giang, phường Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội có dấu hiệu nôn mửa.
Nhiều cháu đã phải đưa đi bệnh viện để cấp cứu. Thông tin được lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân xác nhận vào tối ngày 28 tháng 3.
Cũng theo thông tin ban đầu được Ủy ban Nhân dân quận báo cáo, vào ngày 28 tháng 3, trường tiểu học Kim Giang tổ chức cho học sinh khối lớp 1 và lớp 2 đi tham quan.
Tại trang trại Cánh Buồm Xanh, huyện Gia Lâm. Khi về đến trường thì khoảng 56 cháu có biểu hiện đau bụng, buồn nôn.
Đến 16 giờ cùng ngày, có 41 cháu đang đi khám sàng lọc tại Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Đống Đa, Bệnh viện Xây dựng.
Các cháu còn lại đã được phụ huynh đón về tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Quận ủy, Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân đã chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo, Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường Kim Giang.
Ban giám hiệu nhà trường khẩn trương nắm tình hình, phối hợp với các cơ quan chuyên môn để các em được chăm sóc y tế trong điều kiện tốt nhất.
Đồng thời chỉ đạo nhà trường thông tin tới phụ huynh học sinh để phối hợp chăm sóc sức khỏe cho các em ngay sau khi sự việc xảy ra.
Ủy ban nhân dân quận cũng đã báo cáo Sở Y tế Hà Nội đề nghị Sở Y tế tăng cường nhân lực và các điều kiện tốt nhất để chăm lo sức khỏe cho các em.
Đồng thời phối hợp với quận để làm rõ nguyên nhân liên quan đến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh ngày 28 tháng 3 đã phối hợp với Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh và các đơn vị có liên quan.
Tiến hành kiểm tra công ty mua bán nợ Galaxy và công ty Home Credit có trụ sở tại thành phố Thủ Đức.
Theo đó, hàng trăm cảnh sát có mặt tại chung cư này để kiểm tra công ty mua bán nợ Galaxy, trụ sở nằm tại tầng 1, 2 tòa nhà Linh Tây Tower.
Phía trước chung cư có nhiều đơn vị chức năng như.
Cảnh sát khu vực, cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ làm nhiệm vụ.
Đến chiều cùng ngày thì việc kiểm tra vẫn đang diễn ra.
Nhiều cảnh sát đã yêu cầu các nhân viên công ty tạm dừng hoạt động để phục vụ việc kiểm tra, thu thập thông tin.
Được biết, công ty này đăng ký kinh doanh mua bán nợ và hoạt động tài chính.
Cùng ngày, cơ quan công an còn kiểm tra công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Home Credit.
Tại đường Nguyễn Đăng Giai, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức.
Công ty này có hàng trăm nhân viên làm việc, đang hoạt động trong lĩnh vực tài chính.
Liên quan đến vấn đề này, thời gian qua Bộ Công an và Công an một số tỉnh thành phố lớn.
Đã triệt xóa nhiều trụ sở núp bóng doanh nghĩa công ty luật để hoạt động đòi nợ.
Dưới hình thức khủng bố, lăng mạ, dọa nạt, bôi nhọ danh dự.
Tại vùng biển tỉnh Bến Tre, lực lượng chức năng đã tiến hành tuần tra kiểm soát.
Và phát hiện tàu vận chuyển hơn 100.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Đối với tàu KG 95548 TS do ông Nguyễn Văn Thanh làm thuyền trưởng.
Qua đó phát hiện tàu vận chuyển hơn 100.000 lít dầu không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kể từ ngày 23 tháng 3 đến ngày 27 tháng 3, lực lượng chức năng đã liên tiếp bắt giữ hai vụ.
Với tổng khoảng 120 lít dầu chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về phòng cháy.
Chữa cháy, nhất là tại các địa bàn cơ sở trọng điểm có nguy cơ cháy nổ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hải Phòng đã tăng cường công tác kiểm tra.
Tuyên truyền, hướng dẫn các hình thức phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các cơ sở này.
Quyết tâm của lực lượng chức năng là không để xảy ra những tình huống bị động bất ngờ.
Sự cố về cháy nổ xảy ra gây thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Cảng Nam Đình Vũ, tại đây hoạt động tàu nhập hàng vào cảng diễn ra thường xuyên.
Việc sử dụng điện để tháo dỡ hàng hóa luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ xảy ra.
Đòi hỏi các thiết bị phòng cháy chữa cháy phải được trang bị đầy đủ.
Tại đây cũng có những điểm tập kết hàng nguy hiểm, có nguy cơ cao.
Vì vậy, việc chú trọng đảm bảo phòng cháy chữa cháy càng cần được quan tâm hơn bất cứ nơi nào. Về đặc thù của công ty, nguy cơ cháy nổ thì có những cái nguy cơ cháy nổ do là cảng là nơi.
Còn tại công ty này, công nhân thực hiện các quy trình hàn xì.
Sử dụng ga, điện thường xuyên, chỉ cần lơ là mất cảnh giác sẽ dẫn đến những hậu quả khôn lường.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và đại diện công ty đã thường xuyên nhắc nhở, tập huấn kỹ năng cho đội ngũ này.
Nếu sự cố xảy ra sẽ ngay lập tức xử lý.
Chúng tôi cũng thành lập đội phòng cháy chữa cháy cơ sở với các thành viên là ưu tiên cho các cán bộ nhân viên trực tiếp sản xuất.
Và thường xuyên phối hợp với các cơ quan phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là cơ quan phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Để tổ chức huấn luyện, tuyên truyền cho toàn bộ người lao động một cách định kỳ.
Và thực hành diễn tập các kế hoạch phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở karaoke Full House thuộc quận Ngô Quyền là một trong 13 cơ sở còn hoạt động trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Tăng cường kiểm tra định kỳ, đột xuất, lực lượng phòng cháy chữa cháy cũng chú trọng vào công tác hậu kiểm tra.
Nhằm kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, nhắc nhở, xử lý nghiêm các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Anh chú ý sơ đồ mình nhé. Hiện tại là cái thông tin nó sai, diện tích này của mình là chuẩn xác rồi.
Thế nhưng mà về thông tin thì mình sai. Tránh trường hợp là khách hàng người ta nhầm lẫn giữa sơ đồ thoát hiểm của tầng 4 và tầng 5. Dạ vâng.
Mình kiến nghị mình sửa lại cái này.
Em sẽ chỉnh sửa lại và sẽ sửa đổi lại những cái mình chưa chuẩn.
Thực sự là bên em thì cũng là hướng dẫn khách hàng từ khi khách đến là lối thoát hiểm là phía nào.
Lối thang bộ thoát hiểm ở đâu để khách hàng nắm được ngay khi lên đến tầng sơ đồ như thế nào.
Trong quá trình kiểm tra thì chúng tôi cũng tham mưu cho giám đốc.
Giúp cho Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các cơ sở trên một số những cái lĩnh vực.
Thứ nhất là yêu cầu các chủ cơ sở phải thành lập hồ sơ theo dõi công tác phòng cháy cháy.
Hàng hóa trong cơ sở thì phải được sắp xếp hàng hóa theo đúng theo quy định.
Đảm bảo không được che lấn cái lối thoát nạn và không được kê sát vào những cái dây dẫn điện.
Cũng như là thiết bị điện, hệ thống phòng cháy chữa cháy trong cơ sở đã được trang bị hoặc là còn thiếu.
Thì yêu cầu phải trang bị bổ sung đảm bảo về số lượng, chất lượng.
Hơn lúc nào hết, bài học phòng cháy cần được tất cả mọi người thuộc lòng.
Đặc biệt, ý thức chấp hành của các chủ doanh nghiệp, người lao động luôn cần phải chủ động nâng cao.
Có như vậy thì hậu quả đáng tiếc sẽ không xảy ra.
Thưa quý vị, một bánh heroin và 8 kg ketamin là vật chứng vừa được công an huyện Điện Biên.
Tỉnh Điện Biên và các lực lượng chức năng thu giữ khi phá chuyên án bắt đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào tối ngày 26 tháng 3, tại phòng 303 nhà nghỉ Hà Linh Sân Bay thuộc phường Thanh Trường.
Thành phố Điện Biên Phủ, các lực lượng phối hợp bắt quả tang và A Dế trú tại huyện Điện Biên.
Vận chuyển trái phép chân ma túy, tăng vật thu giữ tại chỗ là một ba lô.
Bên trong có chứa một bánh heroin và 8 kg ketamin.
Dễ khai nhận số ma túy trên được mua của một người Lào tại khu vực biên giới.
Và đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ hai đối tượng là Phạm Văn Minh.
Và Lâm Tấn Thịnh cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi chế tạo, tàng trữ.
Vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông và Công an thị xã Tân Uyên.
Bắt quả tang Minh đang tàng trữ hai khẩu súng kiểu dáng rulo và 52 viên đạn kim loại màu đồng.
Và 52 viên đạn kim loại màu vàng đồng.
Điều tra mở rộng, tổ công tác đã bắt giữ Thịnh vì có hành vi giúp cho Minh trong việc mua bán súng.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ thêm hai khẩu súng dài.
Khẩu súng ngắn loại rulo ổ xoay, hơn 300 viên đạn và nhiều dụng cụ dùng để chế tạo súng.
Qua điều tra, Minh khai nhận đặt mua số linh kiện súng trên qua mạng xã hội.
Rồi về lắp ráp thành súng hoàn chỉnh, sau đó đăng bán trên mạng xã hội.
Thấy bé gái đứng chơi ở trước nhà không có ai trông giữ.
Nguyễn Văn Thuân sinh năm 1949, trú tại xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã thực hiện hành vi đổi bài đối với cháu bé.
Đối tượng vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào ngày 10 tháng 12 năm 2022, bé gái sinh năm 2018 ra đường lộ dân sinh.
Cặp bờ sông thuộc ấp Phước Quản, xã Đa Phước, thì Thuân thấy cháu bé chơi một mình nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm.
Bị cáo đã bế cháu bé lên nhà rồi thực hiện hành vi đồi bại.
Khi về đến nhà, ba của cháu bé phát hiện và nghi ngờ Thuân đã xâm hại cháu mình nên đến công an xã Đa Phước trình báo.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Thuân.
Ba năm tù về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi, đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường.
Cho đại diện hợp pháp của bị hại số tiền 20 triệu đồng.